Sáng nay ngày 13 tháng 10, tại thành phố biển Nha Trang, Đảng bộ tỉnh Khánh Hòa tổ chức khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 18, nhiệm kỳ
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dự và phát biểu chỉ đạo đại hội. Cùng dự có đồng chí Trịnh Đình Dũng.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng 348 đại biểu chính thức, đại diện cho 44.216 đảng viên trong toàn Đảng bộ tỉnh Khánh Hòa.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ghi nhận những nỗ lực của tỉnh Khánh Hòa đã đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Những kết quả đó là kết tinh của quá trình nỗ lực phấn đấu bền bỉ sáng tạo, khắc phục các sai phạm quyết liệt hiệu quả, đoàn kết đồng lòng, quyết tâm xây dựng phát triển Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Khánh Hòa trong 5 năm qua.
Từ những kết quả đó, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân hy vọng đại hội lần này Đảng bộ tỉnh Khánh Hòa sẽ đoàn kết dân chủ sáng suốt, lựa chọn bầu ra ban chấp hành Đảng bộ đủ đức đủ tài, đủ quyết tâm để xây dựng Đảng bộ Khánh Hòa trong sạch vững mạnh, phát huy dân chủ đoàn kết, đổi mới sáng tạo, phát triển nhanh bền vững, không ngừng nâng cao đời sống của nhân dân, phấn đấu xây dựng tỉnh Khánh Hòa phát triển toàn diện, trở thành một trong những trung tâm kinh tế của cả nước.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Khánh Hòa sẽ bế mạc vào chiều mai 14 tháng 10.